Ngày 19 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Nguyễn Thị Hậu, 25 tuổi.
Ngụ phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Hậu là người nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền trang trải cuộc sống và ma túy sử dụng, Hậu thường xuyên mua ma túy về phân nhỏ để sử dụng và bán cho người nghiện.
Ngày 12 tháng 6 năm 2023, Hậu lấy hai gói ma túy mang đi bán cho người nghiện.
Và gửi một gói ma túy qua đường bô điện cho một đối tượng khác.
Khi Hậu điều khiển xe máy mang theo ba gói ma túy khối lượng gần 65 gram.
Đến khu vực cống sau bệnh viện đa khoa Đồng Nai, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa phát hiện bắt giữ.
Ngày 21 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố.
Trương Minh Thiện, Trương Vĩnh Sương, Hà Vĩ Toàn về tội cướp tài sản.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 8 để đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 3 năm 2023, do cần tiền trả nợ.
Nên Thiện rủ Sương và Toàn đi cướp ngân hàng.
Thiện phân công Sương vào phòng giao dịch ngân hàng Sacombank.
Trên đường Trần Hưng Đạo, phường 5 quận 5 tp hcm, ngồi xem có ai rút tiền.
thì báo cho Thiện, Toàn để vào dàn cảnh cướp tiền của khách.
Khi Sương vào ngân hàng chờ vài phút nhưng không thấy ai nên nhóm rời đi.
Sau đó nhóm đi khảo sát một số ngân hàng khác để ra tay.
Nhóm chọn phòng giao dịch ngân hàng Sacombank Phú Lợi.
Trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8 để ra tay.
Vì tại đây bảo vệ không được trang bị súng công cụ hỗ trợ.
Khoảng 14 h ngày 3 tháng 3 năm 2023, nhóm đi đến ngân hàng.
Và Thiện đậu xe bên lề đường đối diện cho Sương trông giữ cảnh giới.
Riêng Thiện và Toàn vào ngân hàng lấy số thứ tự và chờ tại ghế khách hàng.
Sau khi ngồi chờ khoảng một phút, Thiện rút từ trong túi đeo bên người.
Một khẩu súng ngắn bằng nhựa màu đen uy hiếp bảo vệ và nhân viên ngân hàng.
Còn Toàn đi xung quanh phòng giao dịch để lấy tiền.
Tuy nhiên không thấy tiền nên bọn chúng bỏ chạy ra xe tẩu thoát.
Công an vào cuộc truy bắt được Thiện và Sương.
Riêng Toàn bỏ trốn, đến ngày 7 tháng 3 năm 2023 thì ra đầu thú.
Khám xét nơi ở của Thiện, công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Thiện khai mua cây súng này trên mạng với giá 200.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hoàng Thị Tuyết.
Tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ trái phép.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành bắt quả tang đối tượng Tuyết.
Đang có hành vi tàn trữ hàng cấm là pháo nổ trái phép nhằm mục đích để bán.
Tại quán cà phê Phong Hải, ấp 8, xã An Phước, huyện Long Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện phía dưới mặt bàn bida trong quán cà phê.
Có chứa 84 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống, 13 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống.
Kiểm tra bên trong phòng ngủ phát hiện thêm 8 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống.
Với tổng trọng lượng 151 kg.
Qua đấu tranh, Tuyết khai nhận đã mua số pháo hoa nổ nói trên qua mạng xã hội.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá gần 77,4 triệu đồng để về bán lại kiếm lời thì bị bắt.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Nguyễn Văn Thái, tên gọi khác là Thái Bớt, cùng 69 bị cáo khác.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử. Các bị cáo bị truy tố về các tội giết người.
Gây dối trật tự công cộng, che giấu tội phạm, tàng trữ vận chuyển mua bán sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vụ việc xảy ra tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, Nguyễn Văn Thái cùng nhiều bị cáo khác.
Đã nhận bảo kê tranh chấp cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đi trên nhiều ô tô.
Đến khu vực đất tranh chấp đã xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá và Đoàn Thiên Long dẫn đầu rượt đuổi nhóm của Trường.
Gây náo loạn khu vực. Long đã dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường.
Hậu quả làm Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư tử vong, Trường và 5 người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ số đối tượng nói trên.
Thu giữ nhiều súng và hung khí có liên quan. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 15 ngày.
Vào ngày 22 tháng 1, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng.
Phan Công Đoàn trú tại phường Lê Lợi, tp Vinh để điều tra và làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 21 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh.
Triển khai lực lượng tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên quốc lộ 1A, đường Trần Phú, tp Vinh thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 37K
Đang di chuyển có biểu hiện vi phạm nồng độ cồn.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra, tài xế đã không chấp hành cho xe lùi.
Sau đó điều khiển xe quay đầu đi ngược chiều. Điều đáng chú ý là khi tổ công tác tiếp cận với người này.
Thì đã lao thẳng xe vào thành viên tổ công tác rồi tiếp tục bỏ chạy.
Khi tài xế điều khiển xe bỏ chạy đến đường Chu Văn An, tp Vinh thì bị lực lượng làm nhiệm vụ chốt chặn.
Bắt giữ và đưa về trụ sở. Tài xế điều khiển xe ô tô được xác định là Phan Công Đoàn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, người này vi phạm ở mức 0,399 mg trên lít khí thở.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phạm Huỳnh Minh Thịnh, 29 tuổi, trú tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt khẩn cấp về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Phạm Huỳnh Minh Thịnh là huấn luyện viên dạy võ, lớp học của Thịnh thu hút nhiều em học sinh từ 6 tuổi đến 16 tuổi.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của các học sinh nam, Thịnh đã rụ rỗ các em để quan hệ tình dục bằng nhiều hình thức.
Đối tượng còn dùng camera quay lại hình ảnh để đe dọa các nam sinh.
Đến nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thu thập đầy đủ chứng cứ thực hiện lệnh bắt giữ khẩn cấp với đối tượng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi thông tin ai là bị hại của Phạm Huỳnh Minh Thịnh đề nghị liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để được tiếp nhận và giải quyết.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Cao Văn Thắng, thường trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tra Cú, tỉnh Trà Vinh khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Kết quả điều tra ban đầu từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, Cao Văn Thắng đã cho 10 người dân thường trú trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Vay tiền nhiều lần, số tiền từ 2 triệu đồng đến 10 triệu đồng, lãi suất từ 283% đến 365% một năm, thu lợi bất chính số tiền trên 150 triệu đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Trà Cú tiếp tục điều tra xác minh, củng cố hồ sơ.
Xử lý Cao Văn Thắng theo quy định của pháp luật. Mặc dù thời gian qua.
Cơ quan công an đã có nhiều cảnh báo về tội phạm giả danh các cơ quan tổ chức như công an, viện kiểm sát, tòa án, nhà mạng và nhân viên các ngân hàng, công ty doanh nghiệp.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đặc biệt là tuyên truyền nhận diện phòng ngừa một số phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội về tội phạm công nghệ cao.
Tuy nhiên vì chủ quan thiếu cảnh giác, một số người dân vẫn sập bẫy của các đối tượng này.
Đây là đối tượng Phạm Thị Nhường, sinh năm 1982, chú thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi, sử dụng nhiều số điện thoại và giả giọng người dân miền Trung, miền Nam, hay giả danh hàng loạt nhân viên công ty bất động sản trao đổi thông tin về các dự án, yêu cầu nộp sớm tiền đầu tư và các loại thuế lệ phí để được hưởng nhiều ưu đãi.
Khi có lực lượng công an gọi đến thì mà nghi là đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì người dân cần đến ngay công an nơi gần nhất để trình báo và tìm hiểu sự việc. Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã điều tra triệt phá 11 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bắt 20 đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm này, lực lượng công an đã đồng loạt triển khai các biện pháp đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các sở ban ngành, đoàn thể, đẩy mạnh tuyên truyền, nhận diện các phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân, từ đó người dân tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thưa quý vị, Hoàng Quang Phú sinh năm 1986 là giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu.
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông Bản Phục, Bắc Nghè 1, tỉnh Bắc Kạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện triệt xóa một chuyên án sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực.
Phụ gia thực phẩm, tạm giữ 8 đối tượng để điều tra.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt tại 4 địa điểm sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm do đối tượng Vũ Thành Công, chú thành phố Hồ Chí Minh là người chủ mưu cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật gồm 7.525 lon sữa bột thành phẩm các loại, 70 thùng giấy chứa nắp lon sữa bằng kim loại, 200 kiện hàng chứa vỏ lon sữa nhiều nhãn hiệu nổi tiếng, khoảng 150.000 vỏ lon.
bảy bao tài
Bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính gần 15 tỷ đồng.
Đối tượng Vũ Thành Công thừa nhận đã thuê nhà xưởng tại địa chỉ 53B/7 đường Lô Ổ, khu phố Nội Hóa 1, phường Bình An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó thuê công nhân để hoạt động sản xuất hàng giả là sữa bột mang nhiều nhãn hiệu nổi tiếng, loại sữa chỉ được sản xuất tại nước ngoài và chưa được phép sản xuất tại Việt Nam.
Vũ Thành Công hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là sữa bột từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 cho đến nay.
Và đã hưởng lợi bất chính số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Với hành vi vận chuyển 17 tấn đường cát do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp, Võ Thái Hậu, trú tại tỉnh Bến Tre đã bị công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Vụ vận chuyển đường cát lậu này bị phát hiện vào lúc 2 giờ sáng nay, 22 tháng 1. Tổng trị giá hàng hóa ước tính hơn 3 triệu đồng.
Qua làm việc, Võ Thái Hậu, người điều khiển.
Phương tiện khai nhận đang vận chuyển thuê số đường cát trên từ tỉnh Long An về tỉnh Bến Tre.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản vụ việc, bàn giao phương tiện cùng với tang vật cho Công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục xác minh và xử lý theo thẩm quyền.